Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Tổng cục An ninh, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và các đồng chí tham gia vào kế hoạch CM12 đã đến dâng hương dâng hoa tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, nơi ghi dấu mốc son chói lọi của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
quyên thứ trưởng thường trực bộ công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị công an đại diện lãnh đạo tổng cục chính trị c
Thực hiện kế hoạch phản gián, đêm ngày 9 tháng 9 năm 1984 là trận đánh cuối cùng tại Hòn Đá Bạc, kết thúc toàn bộ kế hoạch, đập tan hoàn toàn tổ chức phản cách mạng, mặt trận thống nhất các lực lượng yêu nước giải phóng miền Nam Việt Nam do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu.
Thu giữ hàng trăm súng các loại, hơn 2 triệu viên đạn với tổng cộng 130 tấn vũ khí, 14 tấn tiền giả, bóc gỡ hơn 10 tổ chức phản động trong nước.
Thắng lợi của kế hoạch CM12 có ý nghĩa vô cùng to lớn, góp phần đập tan kiểu chiến tranh phá hoại nhiều mặt của các thế lực thù địch chống phá cách mạng Việt Nam, góp phần giữ vững ổn định chính trị và môi trường hòa bình để đất nước xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục mở ra những kế hoạch nhiệm vụ mới có phần tích cực cho cuộc đấu tranh phản gián và chống phản động lưu vong Việt Nam sau này, có hiệu quả để bảo vệ quốc gia trong tình hình đổi mới.
Với chiến công to lớn, kế hoạch CM12.
Đã được Đảng và Nhà nước đánh giá cao và tặng nhiều phần thưởng cao quý. Đã có hai đơn vị và ba cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cùng nhiều huân chương, bằng khen các loại.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia kế hoạch CM12 trưởng thành và sau này được giao những trọng trách cao hơn trong lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm hết sức quý báu, không những đối với lực lượng vũ trang mà còn cho thế hệ trẻ mai sau trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau xin hứa.
Với lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban dân tỉnh, các cấp lãnh đạo và nhân dân trong tỉnh sẽ phát huy những thành tích và chiến công vẻ vang của chiến thắng kế hoạch CM12, khắc phục những khó khăn, quyết tâm phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và ở địa phương.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau nguyện xứng đáng là lực lượng tin cậy, là công cụ chuyên chính trọng yếu bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa và bảo vệ nhân dân.
Trước buổi lễ, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã cùng lãnh đạo tỉnh ủy và lãnh đạo các tổng cục, các đơn vị nghiệp vụ và cán bộ chiến sĩ tham gia trong kế hoạch phản gián CM12.
Đã tiến hành tham quan thắp hương, dâng hoa và có một phút mặc niệm trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm Hồ Chí Minh trong khu di tích lịch sử quốc gia Hòn Đá Bạc.
Trong chiều nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi làm việc, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đã báo cáo kết quả thực hiện các mặt công tác trong 9 tháng đầu năm 2000.
Theo đó, 9 tháng qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận và biểu dương những nỗ lực mà cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bạc Liêu đạt được, đặc biệt là công tác xây dựng lực lượng công an, làm tốt công tác đoàn kết nội bộ, phối hợp tốt với các ban ngành giải quyết những vấn đề phức tạp nảy sinh, nắm tình hình và đấu tranh phòng ngừa tội phạm, ổn định tình hình, giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, Công an tỉnh Bạc Liêu cần phát huy những kết quả đạt được trong thời gian qua, thực hiện tốt nhiệm vụ năm 2017 và trong những năm tiếp theo, tiếp tục nắm vững tình hình, dự báo vụ việc có thể phát sinh để kịp thời tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an và các cấp chính quyền ở địa phương sớm đề ra phương án xử lý, không để xảy ra tình huống bất ngờ, bị động, tiếp tục phát động tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, siết chặt kỷ luật kỷ cương, tăng cường công tác đào tạo, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục chương trình công tác tại các tỉnh miền núi phía Bắc, ngày hôm nay Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác đã làm việc với tỉnh Lào Cai về công tác khắc phục thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua.
Theo thống kê, trong đợt mưa lũ vừa qua đã làm thiệt hại lớn về người và tài sản cho tỉnh Lào Cai, làm 5 người chết, thiệt hại về tài sản khoảng 100 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn chia sẻ những khó khăn mất mát do mưa lũ đối với đồng bào trên địa bàn tỉnh, đồng thời đề nghị tỉnh Lào Cai tiếp tục quan tâm, khẩn trương khắc phục hậu quả, đặc biệt là ổn định cuộc sống người dân sau lũ, hỗ trợ khôi phục sản xuất, kịp thời hỗ trợ người dân, đảm bảo công khai minh bạch theo đúng quy định. Bên cạnh đó,
Tỉnh Lào Cai cần quy hoạch các khu dân cư đảm bảo không để người dân sinh sống ở những vùng có nguy cơ cao về sạt lở đất và lũ quét. Nhân dịp này, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn, trưởng ban cứu trợ Trung ương đã trao hỗ trợ 200 triệu đồng cho tỉnh Lào Cai nhằm khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh vừa ký quyết định thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho chiến sĩ Phạm Phi Long từ thượng úy lên đại úy nghiệp vụ.
Chiến sĩ Phạm Phi Long sinh năm 1986.
Tiểu đội phó đội chữa cháy chuyên nghiệp khu vực 2, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân.
Đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ vào tối ngày 7 tháng 9 vừa qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào lúc 23 h 15 phút tối ngày 7 tháng 9.
Nhận được tin báo cháy nhà dân số 9 đường 10A, khu phố 3, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động lực lượng, phương tiện gồm 11 xe chữa cháy.
Cùng 68 cán bộ chiến sĩ triển khai lực lượng, phương tiện dập tắt đám cháy vào lúc 0 giờ 10 phút ngày 8 tháng 9.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai chữa cháy đã xảy ra sự cố sập sàn bê tông tại tầng 1.
Làm đại úy Phạm Phi Long hy sinh, hạ sĩ Bùi Văn Dũng sinh năm 1997, hạ sĩ Phan Tấn Quốc sinh năm 1993 bị thương nặng.
Sáng nay 9 tháng 9, đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã đến bệnh viện Chợ Rẫy thăm hỏi và động viên hạ sĩ Bùi Văn Dũng và hạ sĩ Phan Tấn Quốc.
Trước đó, tối ngày 8 tháng 9, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cũng đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ mất mát với gia đình Đại úy Phạm Phi Long.
Tại thành phố Cần Thơ, phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Trường Long, huyện Phong Điền vừa tổ chức lễ nhận phụng dưỡng suốt đời.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Út Chót.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Út Chót sinh năm 1937, ngụ ấp Trường Hòa, xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ, có con là liệt sĩ Phạm Văn Tư, hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Bản thân mẹ từng nuôi chứa cách mạng, bị địch bắt tù đầy.
Tại buổi lễ, đại diện Công an thành phố Cần Thơ đã tặng quà nhận phụng dưỡng suốt đời.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Út Chót chu cấp cho mẹ hàng quý với số tiền 2 triệu đồng.
Đây là hoạt động thiết thực của phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Nhằm tăng cường giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Qua đó góp phần tuyên truyền cho cán bộ chiến sĩ hiểu rõ hơn về những hy sinh.
Đóng góp to lớn của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình có công với cách mạng.
Tạo động lực để cán bộ chiến sĩ phấn đấu, học tập và rèn luyện, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các đồng chí, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân là hoạt động truyền thống.
Để những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân gặp gỡ, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm.
Nhằm nâng cao kiến thức nghiệp vụ truyền hình, góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Và ngày 11 tháng 9 tới đây, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 11 sẽ chính thức khai mạc.
Đến thời điểm hiện tại, các mặt công tác đang được gấp rút hoàn thiện, đảm bảo cho Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 11.
Ngày hội của những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân và những phóng viên, nhà báo.
Quan tâm đến mảng đề tài an ninh trật tự thành công tốt đẹp.
Chính thức trong sáng nay, Ban tổ chức Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 11.
Và đơn vị chủ nhà đăng cai là Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức đón tiếp các đoàn về tham dự liên hoan.
Lần đầu tiên đăng cai tổ chức, lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã chuẩn bị đầy đủ mọi điều kiện về cơ sở vật chất để Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 11 diễn ra thuận lợi, hiệu quả. Đã xác định đây là một cái ngày hội của những người làm chương trình, những đơn vị tuyên truyền trong lực lượng Công an Nhân dân nói chung và tất cả các đơn vị tham gia liên hoan phim lần này. Thì lãnh đạo phòng hậu cần đã thực hiện.
với cơ sở vật chất để liên hoan truyền hình công an nhân dân lần thứ mười một
Để mà cho thuận lợi cho ban giám khảo, ban tổ chức.
Đi đến các cái điểm rồi chấm thi, rồi tổ chức khai mạc, bế mạc liên hoan truyền hình.
Trong ngày hôm nay, đã có không ít đơn vị đến tiến hành các thủ tục đăng ký.
nộp các tác phẩm dự thi tại liên hoan lần này.
Mỗi kỳ liên hoan truyền hình Công an Nhân dân diễn ra, mỗi đơn vị đều mang đến những tác phẩm mới.
Những góc nhìn mới, những nhân tố mới trong mảng đề tài về an ninh trật tự.
Gương người tốt việc tốt và các vấn đề nóng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương của mình.
Cùng với đó là những vấn đề được dư luận xã hội quan tâm.
Đến với truyền hình Công an Nhân dân lần này thì chúng tôi cũng cảm giác là được sự đón tiếp rất là chu đáo.
Nhiệt tình của ban tổ chức.
Và thứ hai nữa đấy là cái công tác chuẩn bị của các đơn vị năm nay có nhiều gương mặt mới.
Và đồng thời là cái công tác chuẩn bị các đơn vị rất là chú đáo và công phu.
Đây cũng là cái dịp.
Cán bộ chiến sĩ vào hậu cần thể hiện hết cái vai trò trách nhiệm của mình.
Trong cái việc phục vụ, trong cái việc đón tiếp khách.
Để mà thể hiện được cái tính năng động của một cái đơn vị chủ nhà.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 11 sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Và đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại phiên xét xử đại án Ocean Bank diễn ra vào sáng nay.
Bị cáo Nguyễn Minh Thu, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank đã khai ra tên hàng loạt lãnh đạo công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Nhận tiền tỷ chăm sóc từ ngân hàng này.
Công ty lọc hóa dầu Bình Sơn là đơn vị thành viên của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN có trụ sở tại Quảng Ngãi.
Trong vụ án này, PVN và các công ty con thuộc tập đoàn này bị cáo buộc đã gửi tiền.
Vào Ocean Bank để nhận khoản lãi ngoài trái với quy định.
Theo bị cáo Nguyễn Minh Thu, tính đến tháng 7 năm 2012, bị cáo đã chi cho công ty lọc hóa dầu Bình Sơn khoảng gần 19 tỷ đồng.
Cụ thể, bị cáo đã gửi chăm sóc cho ông Nguyễn Hoài Giang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Lọc Hóa Dầu Bình Sơn.
Bị cáo không nhớ số lần chính xác nhưng mỗi lần đưa từ 500 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Bị cáo cũng đưa cho ông Đinh Văn Hậu, tổng giám đốc công ty mỗi lần 500 triệu đồng, đưa từ 7 đến 8 lần.
Ông Vũ Mạnh Tùng, Phó Tổng Giám đốc phụ trách kế toán công ty đã nhận từ bị cáo Thu mỗi lần từ 500 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Mỗi lần đến công ty làm việc, bị cáo đều gặp cả ba người, nếu ai đi công tác thì bị cáo sẽ đến gửi sau.
Ngoài ba lãnh đạo nói trên, bị cáo Nguyễn Minh Thu còn khai đã đưa cho ông Quang không nhớ rõ họ tên.
Kế toán trưởng của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn số tiền từ 300 đến 500 triệu đồng.
Sau khi nghe lời khai của bị cáo Thu, vị chủ tọa phiên tòa đề nghị triệu tập ngay 4 vị lãnh đạo của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn đến tòa vào ngày 11 tháng 9.
Tại Quảng Nam, một bảo vệ trường Trung học phổ thông Khâm Đức, huyện Phước Sơn đã bị giết hại vào tối ngày hôm qua 8 tháng 9.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an huyện Phước Sơn đã bắt giữ hai đối tượng có liên quan để điều tra truy xét.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Hồ Văn Mượn và Hồ Văn Bổng cùng sinh năm 1996, trú tại xã Phước Sơn, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều tối ngày 8 tháng 9 sau khi tàn cuộc nhậu, bốn học sinh trường Trung học phổ thông Khâm Đức đã kéo sang khu nội trú của trường trêu ghẹo các nữ sinh.
Lúc này ông Nguyễn Mạnh Tùng 43 tuổi là bảo vệ trường học lên nhắc nhở và dùng gậy cao su đánh vào người hai học sinh.
Bực tức, một học sinh đã gọi cậu ruột là Hồ Văn Bổng và một đối tượng khác là Hồ Văn Mượn đến trường tìm đánh bảo vệ.
Khi đến trường, Bổng đã dùng gậy ba khúc đánh một cái vào đầu ông Tùng, sau đó ôm giữ người ông này từ phía sau.
Lúc này, Mượn đã dùng dao tự chế dài khoảng 50 cm đâm vào đùi trái ông Tùng, làm đứt động mạch dẫn đến tử vong.
Đối tượng Mượn đã bị công an bắt ngay sau đó, riêng Bổng bị bắt vào sáng ngày 9 tháng 9.
Còn tại Ninh Bình, Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ nghi can.
Phạm Văn Tính, cán bộ chính sách xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, chiếm đoạt hơn 110 triệu đồng tiền tuất liệt sĩ, tiền mai táng phí người có công.
Người thuộc diện bảo trợ xã hội.
Ông Đỗ Khắc Khoát, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ninh Vân xác nhận.
Việc ông Tính chậm chi trả tiền tuất và tiền mai táng phí cho thân nhân liệt sĩ và người có công.
Được phát hiện vào khoảng tháng 7 năm 2017 khi người dân tố cáo.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Tính thừa nhận đã ém nhẹ khoản tiền hơn trăm triệu đồng của các gia đình chính sách.
Đại diện Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Hoa Lư cho biết.
Toàn xã Ninh Vân có 970 người được hưởng chế độ tiền tuất và tiền bảo trợ xã hội theo quy định.
Hàng tháng huyện đều duyệt chi trả kinh phí cho thân nhân người có công đúng với danh sách do cán bộ xã lập.
Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành khởi tố vụ án về hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Đối với đối tượng Vi Khánh Hòa, trú tại xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra, Vi Khánh Hòa và bà Hoàng Thị Hạp kết hôn với nhau.
Nhưng do mâu thuẫn bất hòa, bà Hạp và con trai đã mua nhà ở riêng tại thị trấn Chi Lăng.
Tuy nhiên giữa hai bên không làm thủ tục ra tòa xin ly hôn.
Sau đó Vi Văn Khánh có đưa cho con trai tờ quyết định công nhận thuận tình ly hôn.
Do không được ký vào đơn ly hôn và trong quyết định không nhắc đến việc phân chia tài sản.
Bà Hạp đã làm đơn kiến nghị đến tòa án huyện Chi Lăng.
Qua xác minh, Tòa án Nhân dân huyện Chi Lăng không thụ lý giải quyết vụ án ly hôn giữa Vi Khánh Hòa và bà Hoàng Thị Hạp.
Đấu tranh với đối tượng, Hòa khai nhận đã làm giả giấy tờ về tình trạng hôn nhân của bản thân.
Nhằm mục đích thế chấp tài sản vay vốn của Ngân hàng Nông nghiệp huyện Chi Lăng với số tiền 450 triệu đồng.
Trong những ngày vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã nhận được đơn trình báo của 4 bị hại.
Về thủ đoạn của một nhóm đối tượng tự nhận là người của các cơ quan tố tụng có điện thông báo về việc có liên quan đến một đường dây tội phạm.
Và để chứng minh mình vô tội thì bị hại phải truyền tiền cho các đối tượng.
Nhẹ dạ cả tin, nhiều người đã chuyển cho các đối tượng lừa đảo hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn này đã nhiều lần được truyền hình Công an Nhân dân đưa tin cảnh báo, thế nhưng vẫn có nạn nhân tiếp tục sập bẫy lừa.
Ngày 7 tháng 9, một người đàn ông trú tại phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên đến cơ quan công an trình báo.
Về việc mình bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng.
Người này cho biết các đối tượng tự nhận là người của công ty viễn thông.
Cơ quan công an gọi điện thông báo việc ông nợ cước điện thoại tham gia đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Và phải chứng minh số tiền ông đang có trong tài khoản không phải do tham gia đường dây tội phạm mà có.
Một phần vì nhẹ dạ cả tin, một phần vì muốn chứng minh mình trong sạch, không vi phạm pháp luật.
Ông đã nhanh chóng chuyển 500 triệu đồng cho các đối tượng.
Chỉ khi các đối tượng yêu cầu ông gửi tiếp 120 triệu còn lại trong tài khoản cho chúng.
Thì ông mới nghi ngờ mình bị lừa và đến cơ quan công an trình báo.
Tên anh nằm trong danh sách tội phạm quốc tế buôn ma túy và buôn người. Đấy là anh bây giờ anh phải thật bí mật cho chúng tôi làm chuyên án. Đấy. Và anh phải chứng minh cho tôi là anh có những bao nhiêu tiền, về tiền của anh là tiền sạch hay tiền bẩn. Đấy. Thì nó bắt mình phải chứng minh ra, nào là sổ tiết kiệm, nào là tài khoản. Thế là xong nó bảo bây giờ gửi vào cho một cái số tài khoản này ở dưới Hà Nội.
Rất nhanh chóng gửi vào, xong là đến chiều chúng tôi sẽ giả lại số tiền đó để tôi chứng minh là cái tiền sạch của anh là tiền sạch.
Còn người phụ nữ này ở phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Đang chuẩn bị chuyển cho các đối tượng 900 triệu đồng thì được cơ quan chức năng kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Cũng với thủ đoạn như trên.
Các đối tượng yêu cầu chị phải giữ bí mật và kết nối điện thoại trong suốt quá trình trao đổi với chúng.
Cứ thế răm rắp làm theo, bởi vì là nó dọa là nếu mà mình mà nói cho người thân của mình hay là những người liên quan biết.
Thì là nó sẽ không đảm bảo cái an toàn cho gia đình nhà mình.
Thứ hai nữa là mình sẽ phải làm lộ tiết lộ thông tin vụ án.
Thì mình sẽ, người ta không bắt được tội phạm thì mình sẽ phải chịu phạt tù từ 10 đến 13 năm.
Thế cho nên là lúc đấy cũng sợ.
Bên cạnh đó.
Các đối tượng còn làm.
Giả các quyết định của cơ quan tố tụng gửi qua mạng xã hội cho các bị hại để đe dọa.
Đồng thời liên tục gọi điện thúc giục nạn nhân kê khai tài sản và truyền tiền cho chúng.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Công an thành phố Thái Nguyên đã nhận được 4 đơn trình báo của người dân.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có hai vụ bị hại đã chuyển gần 600 triệu đồng cho các đối tượng.
Và hai vụ chuẩn bị chuyển 1,4 tỷ đồng thì được cơ quan chức năng kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Qua cái sự việc trên.
Thì cơ quan công an chúng tôi khuyến nghị những người dân là không tin vào tất cả các cái số điện thoại lạ gọi đến.
Và cái thứ hai, đặc biệt là chú ý là không đưa các cái thông tin cá nhân của mình lên các trang mạng xã hội.
Vì nếu mình đưa các cái thông tin cá nhân của mình lên trang mạng xã hội.
Thì các đối tượng nắm được toàn bộ thông tin của mình.
Từ đó có những cái chiêu bài gọi điện đến để lừa đảo.
Người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tuyên truyền cho người thân về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhóm đối tượng trên.
Đồng thời trình báo ngay cho cơ quan công an khi có các cuộc điện thoại với nội dung như trên gọi đến.
Thưa quý vị, mùa mưa lũ đến cũng là lúc mà tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến quốc lộ tại các tỉnh miền núi phức tạp hơn.
Và luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro cho các phương tiện giao thông.
Chính vì vậy, công tác ứng phó với tình trạng này.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương quan tâm đặc biệt.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại Tuyên Quang.
Tại Tuyên Quang thời điểm này, nhiều tuyến sông, nước dâng cao, tạo nhiều luồng xoáy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông trên tuyến.
Đặc biệt rất nguy hiểm đối với những nhà hàng nổi trên sông có diện tích rộng như thế này.
Tình hình trên đòi hỏi cơ quan chức năng phải tăng cường công tác kiểm tra.
Chủ động nhắc nhở tới chủ cơ sở kinh doanh trên tuyến.
Phải đảm bảo yêu cầu kỹ thuật cũng như thiết bị bảo hộ đảm bảo an toàn.
Thường xuyên làm tốt công tác kiểm tra các cái bến đò ngang cũng như là các cái nhà bè ở trên sông cũng như là các cái vùng mà nguy cơ xảy ra lũ lụt và sạt lở đất thì thường xuyên ứng trực chủ động trong công tác phòng ngừa cái hoạt động tìm kiếm cứu nạn, giảm nhẹ thiên tai trên cái địa bàn thành phố Tuyên Quang. Trên tuyến đường bộ, tỉnh Tuyên Quang với đặc thù đường đèo dốc có nhiều khúc cua nguy hiểm.
Nên công tác kiểm tra, kiểm soát luôn được lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường.
Ngoài nội dung được kiểm tra về số khách, tải trọng phương tiện. Trong.
Mùa mưa, lực lượng chức năng còn tập trung vào thiết bị kỹ thuật như đèn.
Còi báo, phanh xe và độ mòn của vỏ lốp để đảm bảo an toàn tốt nhất cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Trong mùa mưa bão này.
Đi đường rất là khó khăn và rất là vất vả và chúng tôi thường xuyên kiểm tra xe cộ và đi đường để phục vụ hành khách để đảm bảo và đi an toàn.
Và các lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên kiểm tra để phương tiện đi lại cho nó an toàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trong mùa mưa bão.
Công an thành phố Tuyên Quang đã thành lập một đội cơ động nhằm phòng chống lụt bão và giảm nhẹ thiệt hại do thiên tai.
Trong nhiều năm qua.
Do làm tốt công tác phòng ngừa nên trên địa bàn thành phố hầu như không xảy ra những vụ mất an toàn giao thông nghiêm trọng trên cả đường bộ và đường sông.
Mặc dù vậy, công tác đảm bảo an toàn giao thông mùa mưa bão vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Với cái địa hình miền núi thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Trong công tác tuần tra kiểm soát, đặc biệt là về các phương tiện được trang bị còn rất nhiều thiếu thốn.
Trang thiết bị khác như các phương tiện kỹ thuật cũng có được trang bị, nhưng mà để đáp ứng được với cái yêu cầu nhiệm vụ trong cái thời hiện nay thì là còn nhiều cái hạn chế.
Đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa lũ luôn là nhiệm vụ trọng yếu đối với tất cả các địa phương, đặc biệt là các tỉnh miền núi phía Bắc với địa hình đặc thù.
Để có thể đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ngoài việc tăng cường tuần tra, kiểm soát, cảnh báo cho các phương tiện.
Của lực lượng công an giao thông, thì công tác phối hợp giữa các cơ quan ban ngành trong việc ứng phó nếu có sự cố cũng cần được thực hiện một cách có hiệu quả.
Thưa quý vị, trong dự thảo luật thuế thu nhập doanh nghiệp mới công bố.
Bộ Tài chính đã có những đề xuất nhằm khống chế tỷ.
Lệ vốn vay trên vốn chủ sở hữu của các doanh nghiệp.
Theo đó, những doanh nghiệp có phần vốn vay ngân hàng gấp nhiều lần vốn chủ sở hữu.
Sẽ đứng trước khả năng phải chịu thuế cho cả phần chi trả lãi vay ngân hàng.
Ngay sau khi đề xuất trên được công bố, dư luận cả nước, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đã có những phản ứng trái chiều.
Và đây cũng là vấn đề mà chúng tôi muốn chuyển tới quý vị trong chuyên mục Tiêu điểm thời sự ngày hôm nay.
Đang vay vốn ngân hàng với tỷ lệ 200% so với vốn chủ sở hữu.
Chính vì vậy, trước đề xuất của Bộ Tài chính về việc đánh thuế đối với phần chi phí lãi vay của các doanh nghiệp.
Đại diện đơn vị này cho biết họ sẽ phải cân nhắc lại kế hoạch mở rộng sản xuất của mình trong thời gian tới.
chính vì vậy trước đề xuất của bộ tài chính về việc đánh thuế đối với phần chi phí lãi vay của các doanh nghiệp

Theo đề xuất của Bộ Tài chính, đối với các doanh nghiệp sản xuất, nếu phần vốn vay ngân hàng cao hơn từ 5 lần so với vốn chủ sở hữu.
Khoản chi phí dành cho chi trả lãi vay sẽ không được tính vào phần chi phí hợp lý, đồng nghĩa với việc doanh nghiệp sẽ phải nộp thuế thu nhập với cả phần tiền này.
Đối với những doanh nghiệp thuộc lĩnh vực khác, nếu phần vốn vay ngân hàng cao hơn từ 4 lần so với vốn chủ sở hữu.
Doanh nghiệp cũng sẽ phải đóng thuế cho phần chi lãi vay này.
Tuy nhiên, thì theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa. Dự định này của Bộ Tài chính có thể gây ảnh hưởng tới hoạt động của nền kinh tế tư nhân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có quy mô nhỏ, các start-up.
Nếu như thế sẽ bó chân bó tay doanh nghiệp.
Bởi vì cái thời buổi kinh doanh này mà nếu mà khó nhất là khi doanh nghiệp có cơ hội.
Có một cái phương án kinh doanh tốt, có một cái sản phẩm sản xuất tốt.
Mà lại hạn chế cái tiếp cận nguồn vốn, hoặc là tiếp cận nguồn vốn mà về mặt thực tế người ta tiếp cận nguồn vốn.
Để người ta được cho vay, người ta trả cái lãi vay cho ngân hàng.
Mà lại khống chế như thế thì tôi cho rằng riêng cái quy định về chỗ doanh nghiệp sản xuất là chưa hợp lý.
Lý giải cho đề xuất đánh thuế lần này, Bộ Tài chính cho rằng.
Đây là biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng các doanh nghiệp có vốn mỏng.
Hoạt động chủ yếu bằng vốn đi vay, dẫn tới những rủi ro cho nền tín dụng.
Bộ Tài chính cũng khẳng định việc đánh thuế với những khoản vay này.
Cũng đã được một số quốc gia trên thế giới áp dụng.
Liên quan tới đề xuất này, một số chuyên gia nhìn nhận.
Quy định sẽ góp phần điều tiết vĩ mô nền kinh tế, đảm bảo cho nền tín dụng phát triển lành mạnh.
Khi mà sử dụng vốn vay quá lớn thì nó dẫn đến mất an toàn tài chính của bản thân chủ sở hữu.
Nhưng mà khi nó không đảm bảo cái khả năng thanh toán của doanh nghiệp.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến lợi ích của các doanh nghiệp khác trong nền kinh tế.
Và thậm chí là nó có phản ứng gì.
Chuyển khi mà vỡ nợ của một doanh nghiệp.
Như vậy để đảm bảo cái an toàn của nền tài chính quốc gia cũng như là sản xuất kinh doanh lành mạnh.
Thì có nhiều cái phải có nhiều quy định quản lý của nhà nước.
Trong đó có cái quy định về khống chế cái tỷ lệ vốn vay khi mà các doanh nghiệp mà vay vốn.
Như hiện nay chẳng hạn thì ngân hàng cũng huy động theo quy định là tối đa.
Lần vốn chủ sở hữu.
Thế thì rõ ràng trong cái bối cảnh nếu mà ngân hàng kinh doanh bình thường.
Không có vấn đề này nảy sinh.
Thì tôi cho là cũng chưa nhìn thấy rõ.
Nhưng mà khi có những vấn đề nảy sinh.
Vĩ mô có những cái là bất ổn.
Hoặc là thị trường tiền tệ, thị trường tài chính.
Thị trường chứng khoán, thị trường bất động sản có vấn đề.
Cụ thể là khi mà giá nó tăng lên thì không sao nhưng giá nó giảm xuống.
Các khách hàng vay vốn, nhà đầu tư không có điều kiện trả ngân hàng.
Một cái đống tài sản gọi là đảm bảo tiền vay tại ngân hàng.
Bất động sản cũng chưa xử lý được.
Thì rõ ràng là rủi ro rất là cao.
Đó là những ý kiến ủng hộ.
Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác.
Nhiều nhà phân tích cho rằng.
Trước khi duyệt hồ sơ cho vay đối với mỗi doanh nghiệp.
Các ngân hàng đều đã tính toán tới tính khả thi trong việc thu hồi vốn vay.
Trong khi nền kinh tế vẫn đang có nhu cầu về vốn lớn như hiện tại.
Đề xuất của Bộ Tài chính có thể xem như con đê chắn sóng.
Khiến cho các doanh nghiệp.
Cũng như giới ngân hàng.
Dè dặt hơn khi tiếp cận với nguồn tín dụng.
Bên cạnh đó.
Việc vừa phải trả lãi ngân hàng.
Vừa phải chịu thuế.
Từ chính khoản vay này của mình.
Có thể xem là gánh nặng không nhỏ cho giới kinh doanh.
Về nguyên tắc.
Ngân hàng họ là một xí nghiệp kinh doanh tiền tệ.
Nên họ cho vay bao nhiêu, cho vay thế nào.
thì họ chịu trách nhiệm về vấn đề đó
Suy cho cùng Bộ Tài chính hoàn toàn không chịu về cái thuế mà ngân hàng cho vay.
Không bao giờ chịu vào cái khoản tiền mà ngân hàng cho vay.
Bộ Tài chính có bao giờ nếu như các bạn.
chẳng hạn như một ngân hàng nào đó cho vay một trăm linh tỉ
chẳng hạn nó không thu hồi được
Bộ Tài chính có bao giờ mà bù đắp cho cái chuyện ngân hàng hay không?
Cho nên quyết định để cho vay đồng tiền của ngân hàng.
lấy ngân hàng giống như doanh nghiệp
Và họ chịu trách nhiệm vấn đề đấy.
Nhưng bây giờ Bộ Tài chính can thiệp.
Đây là những can thiệp hành chính chưa phù hợp.
Khi mà doanh nghiệp của chúng ta đang hoạt động.
Cũng như bao lâu nay.
Trong một cái môi trường được ưu đãi.
Cũng như được hỗ trợ rất nhiều.
Thì đặt ra các quy định lúc này.
Có vẻ như là chưa phù hợp lắm.
Cái quan trọng khi mà doanh nghiệp muốn phát triển.
Thì họ cần những cơ chế chính sách thông thoáng.
Và thậm chí dễ thở hơn.
Nhưng dường như chúng ta đang thấy.
Các nghị định mới.
Hay các dự thảo mới.
Đang có những cái hướng co siết.
Và thậm chí o ép hơn rất nhiều.
Có thể hiểu đề xuất của Bộ Tài chính là.
Sự đề phòng trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp hoạt động.
Dựa quá nhiều vào.
Vay từ ngân hàng.
Tuy nhiên thì trong bối cảnh nhà nước đang nhấn mạnh chủ trương.
Chính phủ kiến tạo.
Xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh.
Và thuận lợi cho kinh tế tư nhân.
Thì chính sách đưa ra cần phải có sự hài hòa.
Để không chỉ có tác dụng điều tiết nguồn vốn.
Đảm bảo an toàn cho hệ thống ngân hàng.
Mà cũng cần phải tạo thuận lợi.
Cho việc tiếp cận tín dụng của các doanh nghiệp.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Biến chân cầu thang khu tập thể.
Thành nơi sinh hoạt văn hóa.
Là cách làm hay của người dân khu tập thể Bắc Nghĩa Tân, Hà Nội.
Giúp gắn kết cộng đồng.
Châu Âu bị chia rẽ vì những tranh cãi.
và bắt đầu về hạn ngạch phân bổ người tị nạn
giữa các quốc gia thành viên

bang florida mỹ

giúp gắn kết cộng đồng
trong phần tiếp theo của bản tin

5,6.

Của khu tập thể, địa điểm tưởng.
giúp gắn kết cộng đồng
năm sáu triệu dân đã được yêu cầu sơ tán

Quán. Thế nhưng.
Những người dân sinh sống tại tập thể A3.
Khu tập thể Bắc Nghĩa Tân, thành phố Hà Nội.
Đã có sáng kiến cải tạo khu vực chân cầu thang tập thể của mình.
Thành thư viện văn hóa.
Điểm sinh hoạt văn hóa cộng đồng này.
Đã hoạt động được gần 20 năm qua.
Là không gian kết nối, sẻ chia.
Nâng cao tinh thần đoàn kết, gắn bó của cư dân nơi đây.
Cao tuổi này, gia đình rồi này, sức khỏe rồi này.
Thực ra công việc của tôi thì cũng rất đơn giản thôi.
Sáng ra thì cái tầm 7 rưỡi 8 giờ thì là tôi ra cầu thang sạch rồi thì thôi.
Nếu mà chưa sạch thì mình phải quét.
Quét cầu thang xong, lau bàn ghế xong là tôi bỏ báo ra để cho mọi người đọc.
Từ khi có cái cầu thang này đến giờ thì được phục vụ bà con thì tôi cũng rất là vui.
Gần 20 năm qua, đối với người cao tuổi sống trong tập thể A3 tổ 27, khu tập thể Bắc Nghĩa Tân.
Thì cầu thang văn hóa là nơi đông vui nhất sau thời gian con đi làm, cháu đi học.
Các độc giả ở mọi nơi, tức là có thể về đây để ngồi đọc báo.
Ở đây mưa nắng bão giếc đều có báo bình thường.
Từ thứ hai đến thứ bảy là hôm nào cũng có báo.
Đây không chỉ là nơi tiếp cận thông tin sách báo hàng ngày.
Mà còn là điểm giao lưu, tâm sự, giúp người dân giải tỏa tâm lý.
Hiểu nhau hơn để không còn cảnh đèn nhà ai nhà nấy dạng.
Là xuất phát từ cái chỗ là nghĩ là người già bây giờ về.
Có một cái chỗ nào đó để mà coi như là tụ tập nhau lại, trước hết là đọc báo chí.
Nó giống như là một cái nơi để mà cho mọi người tâm tư tình cảm rồi chuyện trò với nhau ấy.
Xuất phát như thế cho nên là các cụ ở đây mới về là cụ Tục với cụ Bảo.
Rồi là ông Trương, rồi ông Côn đây thì là bảo là thế thì có lẽ nên có thành lập.
Một cái chỗ đọc báo.
Từ chỗ chỉ có khoảng 5, 6 đầu báo khi thành lập.
Giờ đây đã có gần 30 đầu báo được cập nhật thường xuyên và hàng nghìn cuốn sách các loại.
Cứ mỗi một năm đấy thì khoảng độ 5 đến 7 triệu đồng tiền của dân.
Để mà giúp cho cái cầu thang văn hóa này duy trì được trong 18 năm qua.
Đây nha em xem nhá.
Truy nã đối tượng, lăng mạ bác sĩ và hành.
Hung để bảo vệ bệnh viện này.
Bây giờ những cái hiện tượng này quá nhiều.
Phải nói là bác sĩ là người người ta cứu cho bệnh nhân.
Người ta rất nhiệt tình, trách nhiệm, thế mà lại đi hành hung.
Tất cả mọi người có thể là giao lưu, trao đổi với nhau.
Về những cái mới mẻ của trong báo.
Hoặc là những cái thời sự mới của tất cả các cái mặt báo.
Từ đó mà chúng tôi rút được những cái bài học.
Từ cái điểm tốt cho đến điểm xấu để về giáo dục và dạy bảo con cái.
Có cái cầu thang văn hóa này là một cái rất hữu ích để cho mọi cái thông tin.
Lúc bấy giờ nó không có cái phương tiện như bây giờ.
Mọi cái thông tin được ta cập nhật.
Thứ hai nữa lại nó là một cái nơi để mình mở mang cái hiểu biết.
Thứ ba nữa là có một cái để cái giao lưu để cho mọi người ta vừa được vừa đọc.
nhưng mà vừa là tâm tư tình cảm

Cũng không có khóa nên mọi người dân nơi đây đều có tinh thần giữ gìn sách, báo như tài sản của mình.
Một bản nội quy được hình thành với những đề mục rõ ràng về việc được làm và không được làm khi tham gia sinh hoạt.

Khi mà đã đọc báo thế này thì những người lạ mặt mà vào thì đều biết.
Mà trên một cái cầu thang như thế này thì kẻ lạ mặt là không vào.
Cho nên là 18 năm qua thì ở đây nó không có những cái vụ mất an toàn.
Đơn giản nhất là trước hết là mình được đọc báo, đấy, được đọc tất cả những cái tờ báo đấy.
Thứ hai là được phục vụ mọi người.
Các bà ấy nói là ai giả lương bà thì bảo tự tôi giả lương tôi.
Cái lương lậu không thành vấn đề, bởi vì mình đã tự nguyện, mình thích rồi thì mình làm.
Không tốn kém nhưng có hiệu quả lớn.
Sau sáng kiến của tập thể nhà A3 phường Nghĩa Tân.
Đã có gần 30 điểm trên địa bàn.
Áp dụng mô hình này.
Văn hóa đọc, văn hóa ứng xử của người Hà Nội.
Cũng từ đó mà được lan tỏa.